Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Tiến.
Tại xã Lương Thịnh, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái về lĩnh vực bảo vệ môi trường và vi phạm hành chính về lĩnh vực khoáng sản.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Tiến đã khai thác khoáng sản vượt ra ngoài ranh giới khu vực được cấp phép khai thác dưới 10%.
Không lập hồ sơ báo cáo thực hiện các công trình bảo vệ môi trường, phục vụ giai đoạn vận hành.
Và gửi các cơ quan phê duyệt báo cáo đánh giá tác động môi trường theo quy định.
Theo quyết định, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái xử phạt công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Tiến với tổng số tiền 235 triệu đồng.
Đình chỉ hoạt động trong thời gian 4 tháng. Hiện công ty đang khắc phục vi phạm đã gây ra trong quá trình khai thác.
Trong thời gian tới, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Yên Bái sẽ tiếp tục phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Trấn Yên.
Kiểm tra, giám sát đơn vị này thực hiện việc khắc phục, nếu không hoàn thành sẽ yêu cầu công ty dừng hoạt động.